Vì vậy, khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ là vùng biển từ Quảng Ninh trở vào đến Thanh Hóa.
Sẽ là vùng có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam cấp 4 đến cấp 5, không có mưa rông.
Còn với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam thấp hơn, cấp 3 đến cấp 4.
Nhưng về chiều và tối lại có mưa rông nên tầm nhìn xa bị giảm thấp, chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại